Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Bùi Văn Hiệu và Đào Văn Quy cùng trú tại tp hcm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2019, Hiệu cùng Huy đã thỏa thuận với một số đối tượng khác bao chiếm 15 m hai đất.
Tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó các đối tượng đã phân lô bán trái phép cho nhiều người, thu lợi bất chính số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục mở rộng điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ Tào Quốc Huy, Nguyễn Văn Diễn, Trần Nhật Tiến và Trần Văn Chánh.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, chị Nguyễn Đăng Thục Mỹ là nhân viên ngân hàng, nợ ông Quân ở quận 12 số tiền tổng cộng 4 tỷ đồng.
Sau đó Huy được ông Quân thuê đứng ra giàn xếp với chị Mỹ về việc trả nợ.
Tuy nhiên sau đó Huy biết ông Quân.
Đã tự giàn xếp đòi nợ với chị Mỹ mà không nói với mình nên Huy đã nhắn tin đe dọa cầm đầu nhóm đòi nợ thuê.
Nhiều lần tấn công, tạt sơn vào nhà ông Quân, uy hiếp ông Quân phải trả tiền phí đòi nợ cho mình.
Do lo sợ nên ông Quân đã chuyển cho Huy 100 triệu đồng, nhưng đối tượng này vẫn tiếp tục đe dọa ép ông phải trả thêm tiền.
Nhận thấy bị đe dọa cưỡng đoạt tiền, ông Quân đã trình báo cơ quan công an.
Đồn biên phòng Bình Hải, Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi cho biết.
Vừa trưng cầu giám định ba gói bột màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển xã Bình Hải, huyện Bình Sơn.
Kết quả giám định cho thấy các gói tinh thể trên đều là chất ma túy lại cocaine.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 1, trong lúc đi dọc theo bờ biển tại địa phương.
Người đàn ông trú tại xã Bình Hải đã phát hiện một túi bạt bên trong có ba gói đồ vật bọc ni lông chứa chất rắn màu trắng.
Trọng lượng mỗi gói khoảng 1 kg.
Sau khi tiếp nhận vật thể nghi là ma túy, đồn biên phòng Bình Hải đã niêm phong tạm giữ và tiến hành các thủ tục pháp lý.
Gửi phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi trưng cầu giám định.
Kết quả giám định cho thấy chất rắn màu trắng bên trong ba gói trên là chất ma túy loại cocaine, tổng trọng lượng là 2,94 kg.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Huy Tiến, chú tại huyện Chư Quynh và Đoàn Ngọc Quý, chú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là hơn 1,2 tạ pháo nổ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2023, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã dừng kiểm tra chiếc ô tô do tài xế Vũ Công Trọng điều khiển.
Thời điểm này trên xe còn có Tiến và Quý.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện phía sau cốp xe chở ba bao tải.
Bên trong có 76 bánh pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 126 kg.
Tiến và Quý khai nhận đã thuê Trọng trở đến tỉnh Bình Phước để mua pháo hoa nổ.
Rồi mang về thành phố Buôn Ma Thuột với mục đích bán kiếm lời.
Từ chiều tối ngày 10 tháng 1, một đám cháy đã bùng phát dữ dội trên khu vực núi Cô Tiên.
Ở phía bắc thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó vào khoảng 17 h chiều ngày 11 tháng tại khu vực đất rừng sản xuất trên núi Cô Tiên.
Đã bất ngờ bốc cháy, khói đen bốc cao nghi ngút, ngọn lửa gặp gió biển.
Thời tiết hành khô nên nhanh chóng lan rộng và bùng phát.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Nha Trang.
Đã tiếp cận hiện trường đưa 25 người cắm trại trên núi xuống dưới.
Đồng thời tìm biện pháp không chế đám cháy.
Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang năm hai nghìn.
Vào ngày hôm qua 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Vũ Văn Sử.
Nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang và Trần Tiến Bằng.
Nguyên Phó trưởng phòng Kế hoạch Tài chính vì hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định trong quá trình tổ chức mua sắm tài sản cho các trường phổ thông dân tộc bán trú.
Và các trường điểm trường tiểu học, trung học cơ sở công lập có học sinh bán trú.
Tại các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Từ năm 2017 đến năm 2020, các đối tượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền lớn.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với bà Vũ Thị Thanh Huyền, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang và Vũ Thị Thu Hòa, nguyên kế toán.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang vì hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng danh nghĩa là Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần New Land Group.
Đối tượng Phạm Quang Thiêm và Đặng Xuân Kiên có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 33 tỷ đồng.
Dưới hình thức huy động vốn để đầu tư bất động sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bắt giam để điều tra đối với hai đối tượng trên.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2022, Phạm Quang Thiêm đã huy động vốn của nhiều người.
Bằng hình thức ký kết hợp đồng đầu tư bất động sản cùng với lời hứa trả lợi nhuận cao từ 10 đến 120%.
Trong thời hạn từ 5 đến 30 tháng.
Tuy nhiên sau đó đối tượng không thực hiện thanh lý hợp đồng theo thỏa thuận.
Tháng 3 năm 2022, sau khi công ty làm ăn thua lỗ, Thiêm tiếp tục thành lập công ty cổ phần New Land Group.
Với mục đích tạo vỏ bọc mới để kêu gọi đầu tư và thuê Đặng Xuân Kiên làm người đại diện pháp luật.
Giữ chức vụ tổng giám đốc.
Giai đoạn này, hai đối tượng liên tục đưa ra các thông tin không đúng với sự thật về việc đang đầu tư dự án.
Nông trại nghỉ dưỡng tại địa bàn các huyện Việt Yên, Lục Ngạn, Bắc Giang và huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn.
Và đến nay, Công an tỉnh Bắc Giang xác định từ ngày 15 tháng 1 năm 2022 đến ngày 17 tháng 1 năm 2023.
Phạm Quang Thiêm và Đặng Xuân Kiên đã ký kết tổng số 88 hợp đồng hợp tác đầu tư bất động sản.
Kêu gọi góp vốn của 73 nhà đầu tư với tổng số tiền trên 33 tỷ đồng.
Một nhóm các đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã liên kết móc đối với nhau, hình thành đường dây mua bán trái phép.
Thông tin về tài khoản ngân hàng nhằm thu lợi bất chính.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Trung Tân, Phạm Hoàng Phúc, Phạm Nhất Lý.
Chế Thanh Tú, La Trần Thế Ngọc, Nguyễn Thanh Khải cùng ngụ tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi.
Mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cơ quan công an cũng đã tiếp nhận đối tượng Thái Nhật Phương ra đầu thú cùng với hành vi trên.
Theo thông tin ban đầu xác định, Phạm Hoàng Phúc đứng tên chủ tài khoản ngân hàng MB.
Đã kêu gọi rụ rỗ nhiều người dân có nhu cầu cần tiền tiêu dùng đến các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Mở tài khoản để thu mua tài khoản ngân hàng của những người này.
Sau đó đem bán lại cho các đối tượng khác nhằm thu lợi bất chính.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa kịp thời bắt giữ đối tượng có 4 tiền án thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thị xã Mỹ Hào và tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, Công an thị xã Mỹ Hào phối hợp với công an.
Xã Bãi Sậy, công an xã Bắc Sơn, huyện Ân Thi phát hiện và bắt quả tang một nam thanh niên.
Đang có hành vi trộm cắp 4 chiếc bình ắc quy gắn trên hai chiếc xe ô tô tải ở xã Bãi Sậy.
Đấu tranh tại chỗ, nam thanh niên khai nhận là Nguyễn Văn Khang.
Sinh năm 1981, trú tại huyện Ân Thi.
Quá trình đấu tranh mở rộng, cơ quan điều tra xác định trước đó Khang đã thực hiện 5 vụ trộm cắp.
Các thiết bị điện tử như tv, loa, bộ thu phát tại các trường học, nhà văn hóa.
Trụ sở của các câu lạc bộ trên địa bàn thị xã Mỹ Hào và tỉnh Hải Dương.
Được biết Khang từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền sự về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, sau khi uống nước rễ cây rừng, 4 người có dấu hiệu bị ngộ độc.
Sau đó ba người được đưa đi cấp cứu kịp thời, còn một người do chủ quan không đến bệnh viện nên đã tử vong.
Vào chiều ngày 8 tháng 1.
Trong lúc đi thu hoạch cây mây rừng tại thôn Làng Tốt, xã Ba Lế, huyện Ba Tơ.
Bốn người ở thị trấn Ba Tơ có uống nước nấu từ rễ cây rừng tại một lán trại.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, cả bốn người cảm thấy khó chịu, đau đầu, chóng mặt và có dấu hiệu bị ngộ độc.
Ngay sau đó được đưa đi cấp cứu kịp thời tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Riêng người đàn ông do chủ quan không chịu đi cấp cứu nên đã tử vong tại tròi trong rừng.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, lâu nay hiến mô tạng vẫn còn những rào cản lớn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, với nỗ lực vận động chia sẻ của đơn vị tư vấn.
Điều phối ghép tạng cũng như sự thấu hiểu ý nghĩa nhân văn của việc hiến tạng.
Nhiều gia đình đã vượt qua nỗi đau mất mát người thân, hiến tặng mô tạng để cứu sống những trường hợp mắc bệnh hiểm nghèo.
Và chỉ trong 24 giờ, các thầy thuốc ở Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã ghép và điều phối và làm hồi sinh 8 sự sống.
mới từ ngày tám tháng một
Tuổi nhưng bệnh nhi này đã bị suy tim ở giai đoạn cuối.
Gia đình cho biết sức khỏe của con yếu, thường xuyên phải đi viện điều trị.
Có những lúc tưởng như tuyệt vọng vì bệnh ngày càng biến chứng nặng.
Nếu không được ghép tim sớm, thời gian sống chỉ tính từng năm. Xin.
Chân thành cảm ơn ban giám đốc bệnh viện, xin cảm ơn các bác sĩ, y bác sĩ của bệnh viện và xin cảm ơn anh Linh của anh Hiến đã trao cơ hội sống cho con của em.
Tại vì cháu nó rất là nhỏ thì cháu còn tương lai rất là dài.
Em xin chân thành cảm ơn cái tấm lòng cao cả của cả gia đình của anh Hiến đã mang lại cơ hội sống cho con em.
Trước đó, ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 1 năm 2024, tập thể thầy thuốc Bệnh viện Việt Đức đã thực hiện thành công 2 ca lấy đa mô tạng.
Từ người cho chết não trong vòng 24 giờ.
Từ tạng hiến của hai bệnh nhân đã hồi sinh sự sống cho 8 người.
Trong đó có 2 bệnh nhân được ghép tim, 2 bệnh nhân được ghép gan và 4 bệnh nhân được ghép thận.
Với một người hiến tim đủ tiêu chuẩn để ghép thì cái chức năng tim nó sẽ hồi phục theo thời gian.
Và hiện tại chúng tôi đã ngừng ECMO, ngừng máu nói chung, siêu âm tim, kiểm tra quả tim của người hiến ghép cho cái người nhận tạng này.
Thì chức năng đã trở về với các cái thông số rất là tốt.
Bởi vậy tất cả các cái.
Hỗ trợ về thuốc cũng như là thiết bị cơ học là hoàn toàn chúng tôi đã ngừng được hoàn toàn.
Theo cái diễn biến chung, những cái khó khăn chúng tôi phải đối diện.
Và trong quá khứ chúng tôi đã từng làm những bệnh nhân như thế này rồi.
Thì chúng tôi hy vọng và tiên lượng là trong những ngày tới, những ngày gần tới thì bệnh nhân sẽ có những cái tiến triển tốt lên.
Và hy vọng là chúng ta sẽ thành công, bệnh nhân sẽ ra.
Tiến sĩ Dương Đức Hùng, Giám đốc Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Từ nguồn tạng hiến, Trung tâm Điều phối Quốc gia.
Về ghép bộ phận cơ thể người đã nhanh chóng điều phối hai giác mạc.
Gan sang Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và hai giác mạc sang Bệnh viện Mắt Trung ương.
Để kịp thời hồi sinh nhiều cuộc đời mới.
Chúng tôi đã đi chuyển giao cái kỹ thuật ghép cho rất nhiều các bệnh viện tuyến tỉnh.
Và bây giờ các đồng nghiệp của chúng tôi ở tuyến tỉnh họ cũng đang làm rất là tốt.
Và chúng tôi kết nối online, có những trường hợp hội chẩn qua.
Qua telemedicine. Chúng tôi có những trường hợp cần.
Thì tăng cường kíp xuống cùng với người ta.
Thông qua việc hoạt động chung thì cũng nâng cao cái năng lực của tuyến cơ sở.
Thế và cái đích chung của tất cả.
Những người làm nghề y là càng có nhiều bệnh nhân được cứu sống càng tốt.
Và khi mà có hai ca ghép này thành công thì ekip mừng lắm.
Tính từ thời điểm năm 2010 đến nay.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện được 59 ca ghép tim, 88.
Ca ghép gan, 185 ca ghép thận.
Và nhiều ca ghép mô khác.
Hiện nước ta có hàng chục nghìn người đang cần ghép mô tạng để duy trì sự sống.
Song chưa thể thực hiện được vì không có đủ nguồn mô tạng để ghép.
Và nghĩa cử cao đẹp của hai gia đình người hiến tạng này.
Cũng cho thấy nhận thức về việc hiến mô tạng đang ngày càng được lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng xã hội.